Hết là nên hạn chế ra đường vào lúc trời có mưa. Về tình hình nhiệt độ thì do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía đông sẽ không cao, phổ biến trong khoảng 23 đến 25 độ.
Trong khi đó thì đối với Tây Bắc Bộ trời có nắng và nhiệt độ nhỉnh hơn, đó là 25 đến 27 độ.
Lui xuống miền Trung trong ngày hôm nay tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam ẩm liên tục đẩy ẩm từ biển di chuyển vào đất liền.
Vì thế, đối với các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, buổi sáng duy trì trạng thái nhiều mây cùng với một lớp sương mù nhẹ bao phủ.
Còn từ 10 giờ trở đi, mây mỏng dần, trời sẽ hửng nắng.
Nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ là 26 đến 27 độ, còn Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế thì sẽ phổ biến trong khoảng 28 đến 30 độ.
Với các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì thời tiết lại thuận lợi hơn.
Tại đây ít mưa, ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày ít thay đổi, dao động trong khoảng 31 đến 33 độ.
Khu vực có nền nhiệt cao nhất trong cả nước ngày hôm nay tiếp tục là các tỉnh thành ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Bởi nơi đây thì chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của khối không khí biển ổn định.
Dự báo là trong ngày hôm nay thì Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ đều có nắng từ sớm với cường độ mạnh.
Nhiệt độ trưa và chiều tăng cao, hầu hết đều phổ biến ở mức đó là.
Riêng các tỉnh thành miền Đông Nam Bộ thì có nơi trên 35 độ và cùng với đó là chỉ số tia UV cao.
Vì thế mọi người cần bôi kem và trang bị đầy đủ các vật dụng chống nắng khi mà ra đường.
Và tốt hơn hết là nên hạn chế ra đường trong khoảng thời gian từ 12 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Xin được chuyển sang phần thời tiết biển.
Trong ngày hôm nay, gió trên khắp các vùng biển tiếp tục duy trì ở mức độ ổn định với cường độ trung bình yếu.
Mưa rông thì cũng không xảy ra nhiều.
Vì thế mọi hoạt động trên biển của tàu thuyền đều có thể tiến hành thuận lợi.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.